Thưa quý vị, thời gian qua, các tỉnh thành trên địa bàn miền Trung liên tiếp xảy ra các vụ sạt lở gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Chỉ tính riêng trong tháng 10 đã có gần 10 vụ sạt lở được ghi nhận tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam.
Theo các chuyên gia, những vụ sạt lở như thế này thì gần như không thể dự đoán trước được chính xác vị trí và thời điểm xảy ra.
Sau đây, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những vụ sạt lở đã xảy ra trong tháng 10 vừa qua và nhìn nhận nguyên nhân chính gây ra các vụ sạt lở này.
Ngày 11 tháng 10, vụ sạt lở tại nhà điều hành thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế khiến 5 người chết và 12 người mất tích.
Ngày 13 tháng 10, trên đường tiếp cận cứu hộ khu vực sạt lở tại Thủy điện Rào Trăng Ba, một vụ sạt lở nữa đã xảy ra tại trạm Kiểm lâm sông Bồ thuộc tiểu khu 67, khiến 13 cán bộ chiến sĩ hy sinh, trong đó có đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4.
Tiếp đến, ngày 15 tháng 10, vụ sạt lở tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình làm 4 người chết mà phải đến gần 10 ngày sau mới được phát hiện do mất liên lạc hoàn toàn.
Trong ngày 18 tháng 10, tại tỉnh Quảng Trị có.
Hai vụ sạt lở xảy ra cùng lúc tại trụ sở Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 và thôn Tà Rùng, xã Húc, huyện Hướng Hóa, khiến tổng cộng có 28 người chết.
Nặng nề hơn, đến ngày 28 tháng 10, tại tỉnh Quảng Nam, xảy ra cùng lúc 3 điểm sạt lở tại xã Trà Leng, xã Trà Vân, huyện Nam Trà My và tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, khiến hàng chục người chết và mất tích.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt, nhiều khu dân cư bị cô lập.
Theo ghi nhận của các chuyên gia, các vụ sạt lở đều có dạng trượt chảy.
Và một trong những tác nhân kích thích dạng sạt lở này là mưa lớn kéo dài ở các vùng có địa hình sườn núi và sát sông suối.
Thực tế, tổng lượng mưa đo được tại vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế lên đến 1.072 mm trong 6 ngày.
Lượng mưa tại đoàn kinh tế quốc phòng 337 tỉnh Quảng Trị là 1.168 mm trong 14 ngày, còn tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam lên đến 1.231 mm trong 28 ngày. Lượng mưa lớn và kéo dài như thế này.
lượng mưa lớn và kéo dài như thế này
là chưa từng xảy ra ở các địa phương trước đây
Có biện pháp nào để phòng tránh hay di rời người dân đến những nơi an toàn hơn hay không?
Theo đánh giá của một số chuyên gia, hiện các biện pháp cảnh báo, dự báo của Việt Nam nói chung và các tỉnh thành phố miền Trung nói riêng vẫn chưa phù hợp.
Đánh giá về nguyên nhân của tình trạng này, nhiều chuyên gia cho rằng tình trạng trượt lở mặt dốc liên quan đến hai vấn đề chính.
Thứ nhất là các hoạt động của con người, bao gồm việc đào bóc đất đá với quy mô và khối lượng lớn, được xem là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới hiện tượng mất ổn định, thậm chí.
Sụt trượt mái dốc ta lui, đặc biệt là dọc các tuyến đường giao thông vùng núi.
Nguyên nhân thứ hai là do mưa lớn kéo dài.
Quá trình này làm cho độ ẩm của đất mái dốc tăng nhanh, sức kháng cắt của khối đất giảm đi, tùy theo mức độ có thể gây ra sạt lở mái dốc.
Đã có khá nhiều các giải pháp khác nhau được đưa vào để ứng phó với hiện tượng sạt lở.
Tuy nhiên không hiệu quả bởi sự biến động của hoạt động khai thác đất đá ở quy mô lớn tại nhiều địa phương.
Cái khả năng mà phát hiện có tín hiệu rồi sau đó mà di chuyển là theo tôi là nó không có khả thi lắm.
Bởi vì những cái tiếng động lạ, cái dịch chuyển thì khi nghe thì nó đã xảy ra ngay tại vị trí của chúng ta rồi và hầu như cái khả năng thoát thân là nó thấp lắm.
Chính quyền, những người dân ở vùng miền núi nên lưu ý như sau.
Khi có cái dự báo mưa dài ngày, những cái khu vực dân cư ở.
Sát cái mép núi, sườn dốc hoặc là sát các khu vực sông suối, những cái điểm tụ thủy cần di chuyển đến nơi an toàn hơn.
Còn cái phương án di chuyển an toàn như nào thì tùy cái chính quyền địa phương quyết định.
Cũng theo các chuyên gia, hiện trạng và phân vùng cảnh báo trượt lở trong ngắn hạn.
Chúng ta có thể biết trước được ở cấp huyện, xã những diện tích có nguy cơ trượt lở cao hay những diện tích tương đối an toàn hơn.
Mỗi khi mưa bão lớn kéo dài.
Để trên cơ sở đó, địa phương có thể thực hiện diễn tập.
Hoặc sơ tán, di rời, thậm chí cứu hộ, cứu nạn khi trượt lở xảy ra.
Nhưng về dài hạn, chúng ta phải xây dựng được bản đồ được tích hợp.
Để điều chỉnh các quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Tránh các hoạt động phát triển ở những khu vực có nguy cơ cao.
Tác nhân mà gây kích thích cái hiện tượng sạt ở các nghiên cứu trước đây.
Người ta sử dụng cái lượng mưa bình quân nhiều năm.
Thì theo tôi nó hoàn toàn không phù hợp đối với những cái đặc điểm sạt của khu vực.
Miền Trung này, bởi vì miền Trung này thì phải là chúng ta cần phải xử lý về cái yếu tố mưa này.
Là cái thời đoạn mưa bao nhiêu ngày đối với cái vùng đó thì nó sẽ gây sạt.
Và cái lượng mưa bao nhiêu thì nó mới gây xả, chứ không phải là cái lượng mưa bình quân nhiều năm.
Sau hàng loạt vụ sạt lở tại các tỉnh miền Trung trong mùa mưa lũ năm nay.
Đang cho thấy vấn đề dự báo cũng cần được quan tâm hơn nữa.
Bởi có một thực tế là rất khó để dự báo được chính xác sạt lở đất xảy ra ở đâu và khi nào.
Các nước trên thế giới cũng không có phương án khả thi ngăn chặn sạt lở đất.
Do đó, cần phải cảnh báo, phòng tránh thường xuyên khi mùa mưa bão xảy ra.